Sau khi cướp giật được số tiền trên, các đối tượng đã chia cho nhau 50 triệu đồng để tiêu xài.
Số còn lại là 890 triệu đồng, các đối tượng đã chuyển vào một tài khoản ngân hàng khác để tránh bị công an phát hiện.
Cơ quan công an thành phố Buôn Ma Thuột đã truy thu được toàn bộ số tiền là 940 triệu đồng của nạn nhân.
Trước những vụ cướp ngân hàng liên tục xảy ra, Bộ Công an đã đề nghị Ngân hàng Nhà nước chỉ đạo các ngân hàng cần có hệ thống camera giám sát, cả bố trí công khai và bí mật.
Có khả năng theo dõi, kiểm soát được từ xa, bên ngoài và bên trong trụ sở giao dịch.
Các video thu được phải chất lượng tốt, có màu sắc và độ phân giải cao.
Các phòng giao dịch cũng nên lắp đặt hệ thống báo động.
Và phát tín hiệu khẩn cấp được kết nối với cơ quan công an sở tại gần nhất.
Đối với người dân trước và sau khi thực hiện các hoạt động giao dịch liên quan đến gửi và rút tiền mặt tại phòng giao dịch của ngân hàng.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác, phòng ngừa các đối tượng cướp ngân hàng, hạn chế những sơ suất để tội phạm khai thác và có giải pháp tự bảo vệ bản thân.
đối với người dân trước và sau khi thực hiện các hoạt động giao dịch liên quan đến gửi và rút tiền mặt tại phòng giao dịch của ngân hàng